Lúc này chính là thời điểm các trường trung học phổ thông chuyên trên toàn quốc.
Bắt đầu bước vào mùa tuyển sinh năm học 2019-2020.
Trong đó các trường chuyên không thuộc sở tổ chức tuyển ngay cuối tháng 5 này.
Với các phụ huynh có con vào học đầu cấp, nhất là ở các thành phố lớn.
Việc chọn trường nào hay thầy cô giáo nào luôn là mối quan tâm hàng đầu.
Và cuộc đua lớp 10 trường công lập tại Hà Nội vốn căng thẳng lại càng căng thẳng hơn.
Khi ở các trường chuyên, tỷ lệ chọi cao và độ khó đề cũng cao.
Trường Trung học phổ thông chuyên ngoại ngữ thuộc Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Là một trong những trường mở đầu cho cuộc đua vào lớp 10 chuyên.
Năm nay, trường Trung học phổ thông chuyên ngoại ngữ có gần 4.500 thí sinh đăng ký thi.
Giảm khoảng 400 so với năm trước.
Trong khi đó, chỉ tiêu tuyển sinh của trường là 380 hệ chuyên vào các lớp tiếng Anh.
Tiếng Nga, tiếng Pháp, tiếng Trung, tiếng Đức, Nhật Bản và tiếng Hàn Quốc.
Và 320 chỉ tiêu.
trong khi đó trường trung học phổ thông chuyên ngoại ngữ thuộc đại học ngoại ngữ thuộc đại học quốc gia hà nội
trường trung học phổ thông chuyên ngoại ngữ thuộc đại học ngoại ngữ thuộc đại học quốc gia hà nội